Em là bà nội của anh vừa được US Box Office Gross công bố xếp thứ 96 trong 100 phim nước ngoài có doanh thu tốt tại Mỹ.
Đứng trên cả Người dịch chuyển thời gian của Hàn Quốc và Thần kiếm của Hồng Kông.
Bộ phim Việt Nam Em là bà nội của anh của đạo diễn Phan Gia Nhật Linh.
Em là bà nội của anh có doanh thu tại Mỹ được công bố là 71.000 đô la Mỹ với mức kinh phí làm phim vỏn vẹn có 700.000 đô la Mỹ.
Thứ hạng trên cũng là khá ấn tượng so với nhiều phim khác trong danh sách này.
Tại Việt Nam, Em là bà nội của anh cũng là phim Việt ăn khách nhất năm 2015 khi thu về hơn 100 tỷ đồng.
Trở thành phim Việt Nam ăn khách nhất trong lịch sử phòng vé.
Phim quy tụ dàn diễn viên ở cả ba thế hệ nên được đánh giá là bài thơ dành cho tuổi già.
Là bài hát dịu dàng dành cho những người trung niên và là một khúc hoan ca dành cho những người trẻ.
Trong top 100 phim nước ngoài ăn khách nhất tại Mỹ năm nay có 29 phim Ấn Độ và 20 phim Hoa ngữ.
Danh sách này được US Box Office Gross đưa ra dựa trên những con số thống kê.
tại các giảp thư
Các rạp thương mại Mỹ.